Kể từ ngày 10 tháng 5 năm 2020, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm quyết định điều chỉnh giao thông.
Tại nhiều tuyến đường một chiều thuộc địa bàn quận 1 và quận 10 thành hai chiều.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân tham gia giao thông, vừa góp phần hỗ trợ phát triển kinh tế đêm.
Từ 22 h đến 6 h ngày hôm sau, cho phép lưu thông hai chiều xe ô tô tại 8 tuyến đường một chiều.
Trên địa bàn quận 1 như đường Bùi Thị Xuân, đoạn từ đường Cách mạng tháng 8 đến đường hẻm 150 Nguyễn Trãi.
Đường Nguyễn Hữu Cầu, đoạn từ đường Trần Quang Khải đến đường Hai Bà Trưng, đường Nguyễn Huy Tự.
Đoạn từ đường Đinh Tiên Hoàng đến đường Nguyễn Văn Giai, đường Sương Nguyệt Anh.
Đoạn từ đường Tôn Thất Tùng đến đường Cách mạng tháng 8 và tuyến đường Sư Vạn Hạnh.
Đoạn từ đường 3 tháng 2 đến đường Tô Hiến Thành, quận 10.